Thưa quý vị, thông tin về chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới Trung Quốc.
Chiều ngày 31 tháng 10, tại Đại lễ đường Nhân dân, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình thay mặt Nhà nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Trao tặng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng huân chương hữu nghị, huân chương đối ngoại cao nhất của Trung Quốc.
Sau sự kiện này, báo chí Trung Quốc đã có bài viết ca ngợi mối quan hệ hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Cũng như khẳng định ý nghĩa chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đối với sự phát triển của quan hệ hai nước.
Bài viết mới nhất của Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc cho biết.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Đã tiếp đón và có cuộc hội đàm với Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Tại Đại lễ đường Nhân dân ở Bắc Kinh.
Bài viết cho rằng chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thể hiện sự củng cố, tin cậy về mặt chính trị.
Và đặt nền tảng cho việc làm sâu sắc hơn nữa quan hệ song phương trong tương lai, trong bối cảnh môi trường quốc tế ngày càng phức tạp.
Việc Tổng Bí thư Tập Cận Bình trao huân chương hữu nghị cho Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thể hiện mối quan hệ tốt đẹp, chân thành giữa hai đảng, hai nhà nước.
Trước đó, nhiều tờ báo quốc tế khác cũng có những bài viết đánh giá về chuyến thăm Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
People World, một tờ báo có trụ sở ở New York của Mỹ, đã gọi chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là một sự kiện ngoại giao đáng chú ý.
Bài báo cho biết Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là nhà lãnh đạo nước ngoài đầu tiên đến thăm Trung Quốc.
Kể từ sau Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Tờ Diplomat của Mỹ cũng có bài viết nhan đề.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu bật mối quan hệ đặc biệt giữa Việt Nam, Trung Quốc.
Bài báo nhấn mạnh những trọng tâm của chuyến thăm thể hiện quan điểm nhất quán trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.